Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3, trên địa bàn tỉnh Lào Cai có mưa to đến rất to.
Gây lũ trên các hệ thống sông suối chảy qua địa bàn. Mưa lũ đã khiến anh Phàn Láo Lở.
Sinh năm 1995, trú tại thôn Tả Trung Hồ, xã Bản Hồ, huyện Sapa, tử vong do lũ cuốn trôi.
Cùng với đó, mưa lớn cũng làm sạt lở và ngập úng nhiều hoa màu, tài sản của người dân.
Trong đó có 3 vụ sạt lở lớn tại các tuyến đường gồm đường đi thôn Ma Quái Hồ với khoảng
Mét khối đất đá, tuyến đường Sapa xuống khu du lịch Cát Cát, tuyến đường liên thôn.
Xín Trải, xã Bản Khoang. Ngay sau khi xảy ra sạt lở, chính quyền huyện Sapa đã huy động.
Các lực lượng nhanh chóng san gạt, thông tuyến để người dân đi lại.